Ngày 4 tháng 5, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố Nguyễn Hoài Nam.
Về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Được quy định tại điều số 288 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 4, tài khoản Facebook có tên là Nam Hoài Nguyễn Trọng.
Đã đăng tải nhiều thông tin bài viết có nội dung trái quy định của pháp luật.
Xuyên tạc thông tin không đúng sự thật về dịch COVID-19 như Việt Nam đã có ca chết.
Vì Covid-19 gây tâm lý hoang mang trong dư luận.
Công an tp Vinh đã triệu tập đối tượng lên trụ sở làm việc.
Tại đây, Nam thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.